Dọa cộng đồng. Điều này cho thấy rõ ràng khâu cách ly đang có những lỗ hổng. Bệnh nhân số 1342 đã lây COVID-19 từ bệnh nhân số 1325, sau đó lây cho bệnh nhân 1347 trong thời gian tự cách ly tại nhà.
Có thể thấy bệnh nhân này đã vi phạm cơ chế cách ly không chỉ tại nhà mà ngay cả ở khu cách ly.
SARS-CoV-2 là virus có thời gian ủ bệnh 14 ngày, cá biệt có trường hợp ủ bệnh lâu hơn.
Việc cách ly 5 ngày tại nơi tập trung, sau đó trở về cách ly tại nhà không có nghĩa là người có nguy cơ đã trở thành người không lây nhiễm.
Quá trình ủ bệnh thì từ 2 đến 14 ngày. Cái chuyện mà 5 ngày chưa đảm bảo chắc chắn được cái chuyện là bệnh nhân không mắc SARS-CoV-2.
Cái chuyện mà khuyến cáo là sau 14 ngày và được làm xét nghiệm sàng lọc lần 2 trước khi thôi cách ly thì tạm yên tâm.
Vấn đề là phải đảm bảo đúng cách ly là cách ly. Cách ly là cách ly nghĩa là thế nào?
Có nghĩa là không tiếp xúc với những người xung quanh. Nếu bần cùng phải tiếp xúc thì phải tiếp xúc đúng theo hướng dẫn và khoảng cách.
Có những phương tiện phòng hộ, hạn chế tiếp xúc với người trong gia đình và đương nhiên là không nên đi ra bất kỳ chỗ nào cả, đấy mới gọi là cách ly.
Bệnh nhân 1342 đi lại nhiều nơi trong thời gian chịu tự cách ly, có thể dễ dàng tiếp xúc với bệnh nhân 1347 và sau đó là bệnh nhân 1347.
Đáng ra cũng phải tự cách ly vì tiếp xúc với người có nguy cơ, nhưng lại vô tư hoạt động sinh hoạt bình thường.
Bài học lần này cho thấy rõ ràng chúng ta đang có.
Quá nhiều lỗ hổng trong quản lý, giám sát người chịu cách ly.
Cách ly tại nhà thì những cơ quan y tế sở tại cũng là vai trò rất quan trọng.
Những cơ quan giám sát phải được phân công.
Chẳng hạn như là trong cái chúng ta huy động tổng lực như là công an, bộ đội, thầy thuốc, rồi cán bộ cộng đồng, chính quyền.
Tất cả những cái đấy đều phải là những thông tin hết sức là thông suốt.
Nếu chúng ta có thông tin đấy, chắc chắn là cái hệ thống của chúng ta sẽ giám sát tốt hơn.
Công tác cách ly đã được nhấn mạnh rất nhiều.
Thế nhưng đáng tiếc, kịch bản xấu nhất đã xảy ra.
Đây không chỉ là bài học đắt giá về sự quản lý lơ là, lỏng lẻo.
Mà còn là bài học về sự chủ quan của bản thân chính những người ở diện phải cách ly.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch tổ chức thực hiện Công ước ASEAN.
Về phòng chống buôn bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Nhằm xác định cụ thể trách nhiệm của các cấp, các ngành, các địa phương.
Trong việc tổ chức thực hiện có hiệu quả Công ước ASEAN về phòng chống buôn bán người.
Đặc biệt là phụ nữ và trẻ em, Công ước ACTIP, góp phần hoàn thiện thể chế.
Nâng cao hiệu quả phòng chống mua bán người có tổ chức xuyên quốc gia và các loại tội phạm có liên quan.
Trong đó kế hoạch thực hiện nâng cao hiệu quả công tác tiếp nhận, xác minh.
Xác định nạn nhân bị mua bán và chuyển tuyến để thực hiện các chế độ hỗ trợ theo quy định của pháp luật.
Thực hiện các biện pháp bảo vệ an toàn cho nạn nhân, người thân thích của họ.
Và bí mật thông tin về nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Nghiên cứu các quy định pháp luật để bảo đảm nhanh chóng trong việc thực hiện các hoạt động giải cứu.
Bảo vệ, phục hồi, hồi hương và tái hòa nhập cộng đồng đối với nạn nhân bị mua bán.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành khung hành động đổi mới cơ chế chính sách.
Đối với vùng đồng bằng sông Cửu Long với ba trụ cột.
Trụ cột thứ nhất đổi mới hoạt động điều phối vùng thông qua thể chế, cơ chế mạnh hơn.
Trụ cột thứ hai, cải cách cơ chế chính sách liên ngành, liên tỉnh, tích hợp theo không gian.
Trụ cột thứ ba, tài chính bền vững cho đầu tư xanh và hiệu quả.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ Kế hoạch Đầu tư, Tài chính, Tài nguyên và Môi trường.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch, bố trí đủ kinh phí và nhân lực để triển khai thực hiện các hành động chính sách.
Tại khung hành động đổi mới cơ chế, chính sách đối với vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày hôm qua 2 tháng 12 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội thảo tuyên truyền công tác xây dựng Đảng.
Và truyền thông phát triển du lịch trên báo Đảng, đài phát thanh, truyền hình các tỉnh khu vực phía Bắc.
Hội thảo có sự tham dự của 28 cơ quan báo Đảng và Đài Phát thanh Truyền hình phía Bắc.
Hội thảo đã thảo luận hai vấn đề chính là tuyên truyền công tác xây dựng Đảng.
Những vấn đề đặt ra trong giai đoạn hiện nay và phối hợp truyền thông để phát triển du lịch.
Các đại biểu đã chia sẻ những kinh nghiệm hay trong thực tiễn công tác tuyên truyền tại địa phương.
Cùng thảo luận những khó khăn vướng mắt và đưa ra nhiều hướng giải quyết hiệu quả.
Qua hội thảo, cơ quan báo chí các tỉnh đã cùng kết nối để tạo hiệu ứng truyền thông mạnh mẽ.
Trong việc truyền thông về công tác xây dựng Đảng, tuyên truyền về du lịch.
Góp phần thúc đẩy phát triển du lịch bền vững, quảng bá hình ảnh vùng đất và con người của các địa phương ra cả nước.
Mới đây tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban nhân dân ba tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Kon Tum.
Phối hợp tổ chức hội nghị sơ kết quy chế phối hợp quản lý bảo vệ rừng vùng giáp danh của ba địa phương.
Trong giai đoạn 2018-2020 nhằm tìm ra những giải pháp khả thi và phù hợp nhất.
Với điều kiện phát triển kinh tế xã hội trong vùng và nâng cao chất lượng công tác quản lý bảo vệ rừng.
Thời gian qua, lực lượng chức năng ba tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Kon Tum đã tổ chức gần 2.500 đợt tuần tra.
Truy quét bảo vệ rừng, đẩy đuổi hơn 150 lượt người ra khỏi rừng, lập biên bản vi phạm 277 vụ.
Thu hơn 850 mét khối gỗ tròn các loại, thu vào ngân sách nhà nước gần 5,7 tỷ đồng.
Các đại biểu đã nêu nhiều giải pháp trong công tác quản lý bảo vệ rừng như cần tạo việc làm.
Tăng thu nhập và tạo sinh kế bền vững cho đồng bào, phát triển vai trò của già làng, trưởng bản.
Người có uy tín trong việc bảo vệ rừng và giữ gìn an ninh trật tự trong khu vực giáp danh.
Tri cục Kiểm lâm ba tỉnh đã ký kết quy chế phối hợp trong công tác quản lý bảo vệ rừng giai đoạn 2020-2022.
Với 10 nội dung liên quan đến công tác quản lý bảo vệ rừng ở khu vực giáp danh ba tỉnh.
Vừa qua tại Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Khánh Hòa phối hợp với Đảng ủy Vùng 4 Hải quân.
Tổ chức hội nghị về công tác tuyên truyền biển đảo và phát triển huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Việc tổ chức hội nghị về công tác tuyên truyền biển đảo và phát triển huyện đảo Trường Sa là hoạt động có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Nhằm thảo luận nêu những tồn tại, hạn chế trong công tác phối hợp tuyên truyền về biển đảo trước đây.
Và đề ra nhiệm vụ giải pháp tạo sự gắn kết chặt chẽ để triển khai thực hiện tốt hơn trong công tác tuyên truyền biển đảo.
Tại hội nghị, hai bên cũng đề xuất về lâu dài.
Đầu tư thêm các thiết chế văn hóa, đẩy mạnh nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật hướng về Trường Sa.
Nghiên cứu các mô hình sinh kế cho người dân trên đảo phù hợp trong điều kiện đặc biệt.
Tăng cường các hoạt động thắt chặt tình quân dân, góp phần phát triển kinh tế, bảo vệ vững chắc chủ quyền của Tổ quốc.
Hôm qua ngày 2 tháng 12, lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk đã đến kiểm tra công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Và hỗ trợ các gia đình bị ngập lụt sạt lở tại huyện Crong Bông.
Huyện Crong Bông là địa phương bị ảnh hưởng thiệt hại nặng nề nhất do mưa lũ ngập lụt, sạt lở trong mấy ngày qua.
Tại đây, đoàn công tác đã tiến hành kiểm tra một số khu vực bị ảnh hưởng do thiên tai.
Và yêu cầu địa phương cần chủ động đối phó với nguy cơ ngập lụt, sạt lở.
Nhanh chóng khắc phục những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Ra soát những nơi sung yếu, chủ động di rời các hộ dân nằm trong khu vực nguy hiểm trong trường hợp cần thiết.
Dịp này, đoàn công tác của tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ 3 hộ dân khó khăn bị ảnh hưởng do mưa lũ.
Có nhà bị sập hoàn toàn, mỗi hộ 50 triệu đồng để xây dựng nhà ở, sớm ổn định cuộc sống.
Ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất đang là hướng đi tất yếu của nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam.
Nền nông nghiệp ứng dụng các công nghệ của cuộc cách mạng 4.0 nhằm nâng cao năng suất.
Cung cấp các sản phẩm an toàn cho sức khỏe của người tiêu dùng.
Đang là hướng đi mới giúp ngành nông nghiệp nâng cao giá trị sản phẩm một cách bền vững.
Nắm bắt xu thế này, công ty cổ phần VNPT Technology đã cho ra mắt giải pháp nông nghiệp thông minh OneFarm.
Đây là hệ thống nhà lưới One Farm rộng gần 2.000 m2 tại khu công nghệ cao Hòa Lạc của VNPT Technology.
Khác với những nông trại truyền thống, nơi đây trải dài một màu xanh bắt mắt nhưng lại rất ít bóng người.
Nhiều khâu chăm sóc từ sinh trưởng đến phát triển của cây mà con người phải làm thủ công.
Đều được tự động hóa.

Tại One Farm, dữ liệu cây trồng được các cảm biến thu nhập đưa về bộ xử lý tập trung.
Với công nghệ xử lý tại biên, trí tuệ nhân tạo có thể phân tích và đưa ra các lệnh điều khiển tại chỗ.
Mà không cần nhờ hệ thống máy chủ phân tích.
Qua đó giúp giảm bớt nhân công, thời gian, chi phí trong quá trình sản xuất, sản lượng và chất lượng đảm bảo theo yêu cầu của thị trường.
Hiện tại giải pháp nông nghiệp thông minh của VNPT Technology cũng đã được áp dụng trên nhiều tỉnh thành như Bắc Ninh, Ninh Bình, Phú Yên.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.